Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rãnh gió tây trên cao.
Nên trong hôm nay tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Nền nhiệt có xu hướng giảm mạnh, trời chuyển rét.
Và trong 3 ngày tiếp theo, nền nhiệt sẽ tiếp tục giảm mạnh.
Nhiều nơi rét đậm với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 9 đến 19 độ.
Vùng núi có nơi xảy ra đợt rét hại đầu tiên của mùa đông năm nay.
Thậm chí vùng núi cao có nơi nhiệt độ xuống thấp nhất sấp xỉ 0 độ.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra băng giá và mưa tuyết.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới nền nhiệt cũng giảm nhanh.
Nhiều nơi có rét đậm với mức nhiệt cao nhất ngày mai chỉ giao động ở xung quanh ngưỡng 17 hai mươi độ.
Và tiếp tục giảm từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Người dân ở vùng núi cao cũng cần có biện pháp bảo vệ cây trồng vật nuôi.
Khi nhiều khả năng khu vực xảy ra rét hại, thậm chí là mưa tuyết băng giá.
Với khu vực Trung Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong 2 ngày tới.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Và cũng do tác động của không khí lạnh nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Có khả năng xảy ra rét đậm với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 11 đến 19 độ.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt chỉ cao hơn một chút.
Từ 15 đến 22 độ, trời chuyển rét cả ngày.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên trong 2 ngày tới cũng có mưa, có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nền nhiệt tại khu vực này cũng giảm, cao nhất ngày chỉ ở trong ngưỡng 21 hai mươi bốn độ.
Phần còn lại thuộc Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ có mưa rông rải rác.
Cùng nền nhiệt trưa chiều giao động từ 26 đến 30 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới tại đây chỉ có mưa ở diện vài nơi.
Thời gian mưa tập trung vào chiều tối.
Ban ngày có nắng yếu với mức nhiệt ngày và đêm trên khu vực.
giao động từ 15 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới cũng chỉ có mưa lác đác vài nơi lúc chiều tối.
Riêng ngày 27, mưa có thể tăng lên ở diện giải rác tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất ngày ở trong ngưỡng 29 ba mươi hai độ.